Một vụ tai nạn nghiêm trọng vừa xảy ra vào khoảng 1 giờ sáng qua ngày 9 tháng 7 trên địa bàn thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước khiến 3 người thiệt mạng.
Chiếc xe khách không rõ người điều khiển đang lưu thông từ thị xã Phước Long đi thị xã Đồng Xoài thì bất ngờ đâm thẳng vào xe máy 29N3 0907.
Cú va chạm mạnh khiến chiếc xe máy bị kéo lê hơn 10 mét, hư hỏng hoàn toàn. Hai thanh niên ngồi trên xe máy tử vong tại chỗ, người còn lại tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau khi gây tai nạn, lợi dụng lúc đêm vắng, chiếc xe khách đã bỏ trốn khỏi hiện trường. Tuy nhiên, đến sáng cùng ngày, tài xế xe khách đã đến cơ quan công an đầu thú.